Ngày 10 tháng 5, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai tạm giữ 17 đối tượng để phân loại lấy lời khai điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, các đối tượng này bị bắt giữ khi đang tham gia đánh bạc với quy mô lớn trên một ngọn đồi hoang vắng ở xã Cây Gáo, huyện Trảng Bom.
Trước đó vào ngày 9 tháng 5, công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang 17 đối tượng đang đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền.
Tại ấp Tân Lập 2, xã Cây Gáo, huyện Trảng Bom.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 260 triệu đồng tiền mặt, trong đó 92 triệu trên chiếu bạc.
Số còn lại là các đối tượng bỏ lại khi chạy, một khẩu súng bắn đạn bi sắt, 6 con gà đá, hơn 20 xe máy cùng nhiều dụng cụ liên quan để phục vụ đánh bạc.
Theo công an huyện Trảng Bom, sòng bạc hoạt động khá tinh vi, tổ chức trên ngọn đồi hoang vắng, chỉ có một con đường độc đạo đi lên.
Trong khi đó ở phía dưới đồi, các đối tượng thay nhau cảnh giới.
Và đưa khách lên đồi chơi khi có nhu cầu.